Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Ban soạn thảo dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Tổ chức Quốc hội đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến phạm vi sửa đổi, bổ sung Luật Tổ chức Quốc hội, trong đó nhấn mạnh vào các nội dung quan trọng như tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội, tỷ lệ phần trăm đại biểu Quốc hội chuyên trách. Các đại biểu cho biết, Luật Tổ chức Quốc hội có hiệu lực thi hành được hơn 3 năm. Về cơ bản, các quy định đang phát huy tác dụng tốt, chưa có vướng mắc lớn. Một số vấn đề tiếp tục cải tiến, đổi mới, nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của Quốc hội đã và đang triển khai thực hiện thì cần có thêm.
Điều này sẽ tăng cường quyền lực của cơ quan đại diện cho ý chí nguyện vọng của nhân dân.
Qua hoạt động cho thấy, đại biểu Quốc hội chuyên trách đã phát huy hiệu quả vai trò trách nhiệm, tâm huyết trong việc thay mặt cử tri để đạt tại các nghị trường Quốc hội những vấn đề bức xúc, tồn tại và hạn chế chưa được khắc phục, để từ đó Quốc hội sẽ có những quyết sách đúng đắn và hiệu quả trong cuộc sống để ổn định đời sống cho nhân dân.